Vào rạng sáng ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An cho biết trên địa bàn thành phố Vinh đã xuất hiện ca nhiễm COVID-19.
Ca nhiễm làm nghề uốn sấy tóc tạm trú tại ngõ 207 đường Hà Huy Tập, khối 4, phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh.
Các bệnh có quan hệ, lịch trình di chuyển cực kỳ phức tạp, khắp thành phố khai báo chưa đầy đủ.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 6, trạm y tế phường Hà Huy Tập, trung tâm y tế tp Vinh tiếp nhận trường hợp ca bệnh tiếp xúc với F0 tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Trung tâm Y tế tp Vinh đã tiến hành điều tra giám sát lấy mẫu.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, khi có kết quả xét nghiệm dương tính của ca bệnh, lãnh đạo UBND tỉnh Nghệ An đã tổ chức cuộc họp khẩn.
Bệnh nhân có lịch trình di chuyển và quan hệ cực kỳ phức tạp.
Tuy nhiên trước mắt, Trung tâm Y tế tp Vinh mới xác định được 3 trường hợp tiếp xúc gần.
Một trường hợp ở xã Quỳnh Lâm, huyện Quỳnh Lưu, một trường hợp ở huyện Yên Thành và một trường hợp ở số 34 đường Hà Huy Tập.
Hiện lực lượng chức năng thành phố Vinh và các sở ngành liên quan đang phối hợp quyết liệt thực hiện truy vết, truy điểm đến chính xác nhất để xác định F1, tiến hành lấy mẫu xét nghiệm đối với người có liên quan.
Tiến hành khử khuẩn những nơi và những địa điểm mà bệnh nhân đã đến, đồng thời tiến hành phong tỏa một phần đường Hà Huy Tập và thực hiện giãn cách toàn bộ phường Hà Huy Tập theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ từ 2 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 14 tháng 6.